Kính chào quý vị, mời quý vị theo dõi chương trình Nhịp sống miền Đông được phát sóng trên truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, với vai trò là trung tâm chăm sóc sức khỏe lớn của khu vực Đông Nam Bộ.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phụ cận đang nỗ lực cụ thể hóa mục tiêu đặt ra tại Nghị quyết 24.
Và nghị quyết 31 của Bộ Chính trị về phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng vùng Đông Nam Bộ.
Và thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030, tầm nhìn 2045, tập trung tăng cường chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Với hệ thống y tế chất lượng, tiếp cận được dịch vụ kỹ thuật cao, mở rộng tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế.
Quan tâm đầu tư hệ thống y tế cơ sở, kịp thời đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh hiện nay.
Xây dựng hệ thống y tế tiên tiến hiện đại, ứng dụng kỹ thuật công nghệ cao, phát triển một số lĩnh vực.
Tiếp cận trình độ công nghệ thế giới, hướng tới mục tiêu là trung tâm chăm sóc sức khỏe khu vực ASEAN.
Bảo đảm số lượng và nâng cao chất lượng nguồn nhân lực y tế, tăng cường năng lực y tế dự phòng.
Y tế cơ sở, y tế chuyên sâu, kỹ thuật cao, chủ động ứng phó hiệu quả các loại dịch bệnh.
Đây là những mục tiêu trọng tâm được nêu rõ tại Nghị quyết 24 và Nghị quyết 31 của Bộ Chính trị.
Thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh như Bình Dương, Đồng Nai đã và đang nỗ lực cụ thể hóa những định hướng này thành kết quả thực tiễn.
Trong những giải pháp đang được các địa phương vùng Đông Nam Bộ triển khai để tiến tới mục tiêu chăm sóc sức khỏe toàn diện cho nhân dân.
Đó là tăng tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế, cụ thể hơn là việc triển khai bảo hiểm y tế cần được thực hiện đồng bộ.
Tại các hệ thống cơ sở y tế khám chữa bệnh công và tư.
Điều này tạo sự thuận tiện cho người dân khi cần chăm sóc sức khỏe ban đầu.
Những năm thập niên 90, tại tỉnh Bình Dương, trong.
Ngành y tế hầu như đều biết bác sĩ Đào Cảnh Tuất, người cựu chiến binh, thương binh và là doanh nhân.
Chủ phòng khám tư nhân đầu tiên hoạt động trên địa bàn.
Đặc biệt hơn, phòng khám này còn triển khai khám chữa bệnh cho người lao động theo thẻ bảo hiểm y tế.
Điều mà chưa cơ sở y tế tư nhân nào trong cả nước làm được lúc bấy giờ.
Khi Bình Dương phát triển hệ thống các khu công nghiệp.
Thì người công nhân từ các tỉnh thành đổ vào trong quá trình thăm khám mà tiếp xúc với người bệnh đấy.
Thì chúng tôi mới nhận thấy rằng là.
Gần như 100% người lao động họ đều có thẻ bảo hiểm y tế.
Nhưng không được hưởng cái chế độ bảo hiểm y tế khi đi khám chữa bệnh.
Bởi vì nó có một lý do rất là đơn giản, lúc đó chỉ có y tế nhà nước.
Đấy là một cái chốt chặn mà phải nói rằng rất rất khó khăn cho đối với cái người lao động.
Tôi quyết định là lên gặp lãnh đạo Sở Y tế để trao đổi về vấn đề này.
Và có những cái cam kết là sẽ thực hiện tốt nếu như được chấp thuận.
Thì sẽ giúp được cái người lao động chăm sóc cái sức khỏe của mình.
Đấy cũng là một yếu tố về đảm bảo cho nguồn lực phát triển trong khu công nghiệp.
Thì lãnh đạo tỉnh cũng hoàn toàn là nhất trí.
Ngay sau đó, năm 2000, phòng khám đa khoa An Bình trở thành phòng khám tư nhân đầu tiên trên cả nước.
Được triển khai khám bệnh theo thẻ bảo hiểm y tế.
Tiếp tục tiên phong, ít lâu sau, hệ thống bệnh viện tư nhân An Bình tiếp tục được thực hiện khoán.
Quỹ bảo hiểm y tế đầu tiên trong cả nước.
Đó là cái bước khởi đầu, nên cái viên đá đầu tiên trong cái hệ thống y tế tư nhân ở Bình Dương.
Và tiền đề để sau này thì Bình Dương có những cái bệnh viện đa khoa tư nhân đầu tiên của cả nước.
Thì phải nói là dù bất cứ một bệnh viện nào, dù bất cứ cơ sở y tế nào.
Thì mình cũng phải nên tận dụng cái bảo hiểm y tế để cho giảm bớt cái gánh nặng.
Về chăm sóc sức khỏe cho người lao động, cho cái người bệnh.
Việc chăm sóc sức khỏe đều hướng đến mục tiêu quan trọng hơn.
Đó là để người dân được thụ hưởng dịch vụ chăm sóc sức khỏe tốt nhất.
Do đó, bên cạnh thực hiện tốt chính sách khám chữa bệnh theo bảo hiểm y tế.
Cần phải triển khai đồng bộ ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến của y khoa trên thế giới.
Kể cả quy trình khám chữa bệnh ban đầu, về bảo mật thông tin cá nhân, hỗ trợ tài chính cho người bệnh.
Với phương thức thanh toán linh hoạt, tiết kiệm thời gian.
Hoạch định của Thành phố Hồ Chí Minh á, nó dựa trên cái nghị quyết 31 của Bộ Chính trị.
Là chúng ta phấn đấu để đưa cái thành phố Hồ Chí Minh trở thành một trong những cái trung tâm y tế chuyên sâu của cả nước.
Mà có cái tầm khu vực.
Theo tôi, trước mắt chúng ta phải đầu tư vào cái nguồn nhân lực.
Phải đào tạo cái nguồn nhân lực cho kịp thời.
Tương xứng với lại cái sự phát triển của cái công nghệ AI.
Thì lúc đó chúng ta mới có thể đáp ứng được.
Cái thứ hai, chúng ta phải đầu tư vào những cái lĩnh vực trang thiết bị.
Vì chúng ta biết rằng là AI chúng ta chỉ có thể thành công khi mà nó có những cái trang thiết bị hiện đại.
Theo Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh.
Để hướng đến hình thành một trung tâm y tế chuyên sâu của khu vực phía Nam và của cả khu vực ASEAN.
Rất cần chú trọng đào tạo nhân lực y tế chất lượng cao.
Phát triển cơ sở hạ tầng hiện đại và kỹ thuật y tế chuyên sâu.
Cùng với đó là đẩy mạnh chuyển đổi số.
Nghiên cứu sáng tạo.
Thu hút nhà đầu tư thế giới.
Và một điều quan trọng khác là cần đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Và giá dịch vụ y tế.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngoài các tuyến y tế chuyên sâu ở các bệnh viện lớn đã và đang nhận sự phát triển nhanh.
Thành phố cũng dành sự quan tâm đến hệ thống y tế cơ sở.
Nền tảng quan trọng trong chăm sóc sức khỏe ban đầu cho nhân dân.
Những năm qua, thành phố Hồ Chí Minh đã có những chính sách hỗ trợ cho ngành y tế.
Trong đó nổi bật như nghị quyết số 01 của Hội đồng Nhân dân thành phố ngày 7 tháng 4 năm.
2022.
Về các chính sách đặc thù, củng cố, nâng cao năng lực trạm y tế phường, xã, thị trấn.
Trong giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Năm 2023, Hội đồng Nhân dân thành phố có nghị quyết số 22.
Quy định về mức chi hỗ trợ cộng tác viên sức khỏe cộng đồng trên địa bàn.
Luân phiên, bác sĩ trẻ tình nguyện kết hợp đưa trí tuệ nhân tạo về xã đảo Thạch An, huyện Cần Giờ.
Là một trong những chương trình cụ thể hóa.
Chủ trương quan tâm.
Đầu tư hệ thống y tế cơ sở trên địa bàn thành phố.
Xã Thạch An, huyện Cần Giờ, một buổi trưa nắng gắt, vừa đặt chân về trụ sở trạm y tế xã.
Trên chuyến đò muộn sau khi đi công tác bên trung tâm huyện.
Chưa kịp bữa cơm trưa, bác sĩ Luân Thanh Trường cùng cộng sự lại vội vã chuẩn bị dụng cụ y tế.
Ngay sau khi nhận được cuộc gọi cầu cứu của người bệnh.
Cả hai vợ chồng ông Nguyễn Văn Xê đã ở tuổi ngoài 70, gia cảnh khó khăn.
Sức khỏe ngày càng yếu, phải gồng gánh nương tựa lẫn nhau.
Thoáng thấy bóng dáng bác sĩ Trường trước ngõ đã không khỏi xúc động. Với.
Tai biến á, rồi bị tiểu đường, rồi cưa cưa không mấy lần.
Rồi bắt đầu là lượt về đây nhờ bác sĩ với y tá đài băng thuốc men đầy đủ.
Và khi xuống đây được thăm khám tới gọi là thăm khám vàng da.
Cũng như là có những trường hợp cấp cứu mình phải đến tận nhà.
Thì từ đó mình mới thấy được cái sự khó khăn cũng như là cái nỗi đau bệnh tật.
Cũng như là rất rất nhiều cái khác, chẳng hạn như trong cái công tác mà vận chuyển cấp cứu nữa.
Đây là những bệnh nhân thuộc danh sách thăm khám ngoại viện mà các bác sĩ trẻ thực hiện thường xuyên.
Từ ngày về trạm y tế xã đảo Thạch An.
Cả xã hiện có một trạm y tế và một điểm khám chữa bệnh phục vụ gần 5.000.
Dân. Cái vùng xã đảo Thịnh An á.
Thì cái truyền thống.
Tương trợ với nhau.
Là nó một giống như một cái nguyên tắc để tồn tại vậy đó.
Tại vì cái người sống trên biển.
Cái người chủ gọi cái người làm công mình phải gọi là bạn.
Đó, cùng sống chết, cùng chia sẻ mọi hiểm nguy.
Thì trên bờ cũng vậy, giống như một con người đau cả tàu bỏ cỏ.
Khi mà đưa người bệnh đi cấp cứu.
Thì là phải khiêng khiêng khiêng đi tới bến đò cũng chưa xong.
Những người bệnh, những người phụ.
Cùng theo với tôi.
Đưa người bệnh từ địa bàn xã An qua.
Vượt sông, vượt biển vậy đó.
Đi qua tới bờ bên kia huyện.
Để trao người bệnh.
Như vậy cái.
Cái vai trò của người bác sĩ.
Đôi khi là nó phải lăn xả.
Rất là nhiệt tình.
Rất là an tâm uống thuốc khi bác sĩ điều trị.
Tôi thấy như vậy là rất tốt mà.
Rất là an toàn.
Nhiều bác sĩ cũng tới đây, bác sĩ mới rồi đó.
Ở đây cũng rất là nhiệt tình.
Được sự quan tâm của ngành y tế thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ sở vật chất của trạm y tế xã Thạch An.
Đặc biệt là thiết bị máy móc y khoa hiện đại.
Được trang bị ngày càng đầy đủ.
Tới đây trụ sở cũ sẽ được xây mới.
Rồi bổ sung thêm cả phòng mổ.
Để chăm sóc sức khỏe.
Điều trị tốt hơn cho người bệnh.
Có lẽ người dân xã đảo Vui Một.
Thì các y bác sĩ ở đây vui tới 10.
Bởi có thêm điều kiện thuận lợi.
Để thực hiện sứ mệnh chăm sóc sức khỏe tốt nhất.
Cho người dân ở địa bàn xa nhất thành phố Hồ Chí Minh. Thưa quý vị, chương trình Nhịp sống miền Đông kỳ này đến đây là hết. Chúng tôi chân thành cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các lần phát sóng tiếp theo.